Năm cũ đã qua, để lại phía sau nhiều câu chuyện buồn ở bản Sa Ná, xã Na Mèo, huyện Quan Sơn.
Mùa xuân mới đã về đem tới hy vọng cho 51 hộ gia đình bị lũ cuốn trôi người thân và nhà cửa.
Tại nơi vùng cao biên giới phía Tây tỉnh Thanh Hóa.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xuân năm nay, quanh nơi ở mới của bà con bản Sa Ná không còn sắc hồng của những cánh đào phai.
Mà thay vào đó là màu vàng của đất.
Dù địa điểm tái định cư còn lắm bộn bề, nhưng ít ai tin được rằng.
Chỉ 3 tháng sau cơn lũ dữ, đồi núi đã được san, đường đã được mở.
Để làm nên một khu bản mới khang trang như thế này.
Ở chỗ bản cũ trời đen nước đục, trôi người trôi nhà, trôi cả ruộng nương.
Đến nay chính quyền đã xây cho bản mới rất đẹp và vững chắc.
Chính quyền quan tâm đến dân bản thì dân bản xin cảm ơn.
Cũng cảm ơn tất cả mọi người lâu nay đã giúp thức ăn, quần áo, đồ dùng.
Giúp tiền để dân bản sinh sống và xây dựng nhà mới.
Những nỗi đau rồi sẽ nguôi ngoai, niềm vui sẽ sớm trở lại.
Bởi trong câu chuyện ở Sa Ná, người ta cảm nhận được tình người trong khó khăn hoạn nạn.
Cảm nhận được sự nhất trí đồng lòng của toàn Đảng, toàn dân.
Trong việc quyết tâm vươn lên khó khăn, xây dựng cuộc sống mới.
Ổn định đời sống và nhà ở cho bà con nhân dân là nhiệm vụ trước mắt.
Vấn đề sinh kế, việc làm, thu nhập và đời sống là vấn đề lâu dài.
Hiện nay huyện đã triển khai các lực lượng khảo sát tính toán cơ cấu đất đai.
Bố trí các cơ cấu giống vật nuôi cây trồng phù hợp với cái điều kiện của bản Sa Ná.
Cũng như là khắc phục lại các hệ thống các cái hạ tầng để đảm bảo được các cái phục vụ sản xuất cho nhân dân.
Vài năm nữa thôi, những cành cây non yếu này sẽ vươn lên che nắng che mưa cho đồng bào Sa Ná.
Cùng với đó sẽ là nỗ lực của toàn thể cán bộ, chính quyền và nhân dân nơi đây.
Để mỗi mùa xuân tới, khắp nơi sẽ mọc lên nhiều chồi non lợp biếc.
Để trẻ nhỏ được hân hoan cắp sách tới trường.